Ngày 4 tháng 8 tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa lưu động xét xử công khai vụ án sơ thẩm hình sự đối với Vòng A Sủi cùng đồng phạm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Căn cứ hành vi, tình tiết, mức độ vi phạm, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên phạt Vòng A Sủi 6 năm tù giam, Vòng A Hây 6 năm tù giam, Lỉ A Tằng 5 năm tù giam, Phùn Quay Phóng 4 năm tù giam, Ninh Văn Xuân 2 năm tù giam, Phùn Văn Dũng 2 năm tù giam.